Với sự sáp nhập này, Bảo tàng Lịch sử Quốc gia hiện đang lưu giữ và bảo quản khoảng 200.000 tài liệu, hiện vật, di vật, cổ vật, trong đó có 11 bảo vật quốc gia, góp phần rất lớn vào việc giúp cho công chúng hình dung tương đối đầy đủ về diện mạo và tiến trình của lịch sử văn hóa Việt Nam kể từ thời tiền sử cũng như về lịch sử cách mạng Việt Nam qua các thời kỳ.
Từ những tài liệu, hiện vật hiếm và quý ấy, Bảo tàng Lịch sử Quốc gia đã giữ một vai trò rất quan trọng để kết nối quá khứ với hiện tại, thông qua việc tổ chức trưng bày và các hoạt động dành cho công chúng.
Mặt khác, trong thời gian qua, Bảo tàng Lịch sử Quốc gia cũng nỗ lực tự khẳng định như một trong những trung tâm nghiên cứu khoa học hàng đầu của Việt Nam với nhiều dự án khai quật khảo cổ học lớn được thực hiện, nhiều cuộc hội thảo, hội nghị khoa học trong và ngoài nước được tổ chức thành công.
Về việc hợp nhất Bảo tàng Lịch sử Việt Nam và Bảo tàng Cách mạng Việt Nam thành Bảo tàng Lịch sử Quốc gia thì không có gì phải bàn cãi.
Tuy nhiên, việc xây ngôi nhà cho Bảo tàng Lịch sử Quốc gia thì là một trong những chuyện mà dư luận đã tạo ra nhiều ý kiến trái chiều nhất.
Người ta băn khoăn về con số đầu tư là 11.300 tỷ đồng, cũng như băn khoăn về hiệu quả hoạt động của bảo tàng trong bối cảnh mà rất nhiều bảo tàng ở trên khắp đất nước ta đang hoạt động thiếu hiệu quả.
Câu chuyện này cần phải được nhìn nhận thế nào và có những cái hướng giải quyết ra sao?
Thì đó chính là.
Nội dung cuộc trao đổi trong chương trình Góc nhìn văn hóa của chúng tôi.
Chúng tôi đã mời tới trường quay của Truyền hình Nhân dân hai vị khách để cùng trao đổi về vấn đề này.
Trước hết có sự có mặt của nhà sử học Dương Trung Quốc, Tổng thư ký Hội Khoa học Lịch sử Việt Nam, đại biểu Quốc hội và là thành viên của Hội đồng Di sản Văn hóa Quốc gia.
Tiếp đến là kiến trúc sư Phạm Thanh Tùng, Chánh văn phòng Hội Kiến trúc sư Việt Nam.
Thưa các vị, trước khi mà chúng ta cùng trao đổi vào cái chủ đề hôm nay thì mời cả hai vị khách của chương trình theo dõi lại một số hình ảnh cũng như là nghe ý kiến từ phía dư luận, những người quan tâm tới câu chuyện này.
Cùng với như tôi nói với các nước thế giới mà trong cái sự hợp tác quốc tế thì các bạn đều rất là đánh giá cao.
Có thể nói, với người trong cuộc như tiến sĩ Nguyễn Văn Cường, giám đốc đương nhiệm của Bảo tàng Lịch sử Quốc gia, thì việc khẳng định và đưa ra những lập luận như trên về sự cần thiết phải xây dựng công trình Bảo tàng Lịch sử Quốc gia là khá dễ hiểu.
Tuy nhiên, sự ngại ngần của một bộ phận dư luận trong xã hội trước một công trình văn hóa bề thế nhiều tỷ như Bảo tàng Lịch sử Quốc gia cũng không phải là không có cơ sở. Chúng ta hãy cùng tham khảo một vài ý kiến. Tôi nghĩ rằng.